Cốt lõi nằm ở liều lượng sử dụng. Theo hướng dẫn tạm thời danh mục thuốc điều trị ngoại trú cho người mắc COVID-19 tại nhà của Bộ Y tế.
Hiện có 7 nhóm thuốc.
Thuốc hạ sốt giảm đau, thuốc cân bằng điện giải, thuốc hỗ trợ nâng cao sức khỏe, tăng sức đề kháng.
Thuốc sát khuẩn hầu họng, thuốc kháng virus, thuốc chống viêm corticoid, thuốc chống đông máu.
Các thuốc này đều phải sử dụng thận trọng theo hướng dẫn của bác sĩ.
Đặc biệt là thuốc kháng virus, thuốc kháng viêm corticoid.
Thưa quý vị, từ khi Hà Nội nới lỏng giãn cách xã hội, áp dụng trạng thái bình thường mới.
Thành phố liên tục ghi nhận ca mắc COVID-19 tăng trong ngày.
Trong đó Đống Đa trở thành điểm nóng, hiện là quận vùng cam duy nhất với gần 2.000 F.
Trạm y tế phường Quang Trung, quận Đống Đa luôn trong tình trạng căng thẳng.
Anh có qua đón F nhà em được không? Anh cũng ho rồi á, test chưa?
Ốm cũng phải đi đón giúp em.
Chị Phạm Thị Thu, cán bộ y tế phường Quang Trung nói một lái xe chuyên đón F0 lúc 13 giờ.
Chỉ với 7 nhân sự, trạm y tế phường Quang Trung, quận Đống Đa vừa thực hiện truy vết đón F, F1.
Lấy mẫu xét nghiệm, vừa chăm sóc F điều trị tại nhà.
Khoảng một giờ sau, chiếc xe đến phố Trần Quang Diệu.
Chị Thu tức tốc chạy xe máy từ trạm y tế đến đây.
Sau đó, 6 F tại điểm này được đưa đi cách ly điều trị.
Chuyến xe chở F này có hai em nhỏ, các em liên tục ho nhưng vẫn nói chuyện bình thường.
Mẹ của hai bệnh nhi này chuẩn bị hành lý và không quên đem theo nhiều sách truyện cho các con.
Xe di chuyển đến Đại học Công đoàn và phố Tây Sơn để đón thêm 3 F khác.
Tất cả 9 bệnh nhân này được đưa đến Đại học Thủy Lợi, cơ sở thu dung điều trị F0 của quận Đống Đa.
Năm giờ 30 phút, chị Thu tiếp tục nhiệm vụ đón các F1.
Bận tối mắt tối mũi, riêng việc gọi cho từng F1 ra điểm hẹn đã hết thời gian rồi, nữ nhân viên y tế nói.
Các F1 được tập trung ở trước cò Đống Đa, chờ xe đưa đi cách ly tại Đại học Thủy Lợi.
Dịch COVID-19 tại quận Đống Đa hiện ở cấp độ 3, nguy cơ cao.
Trong đó 7 phường thuộc cấp độ 3, 13 phường cấp độ 2 màu vàng và một phường cấp độ 1 màu xanh.
Quay trở lại với tình hình thực tế, số ca tử vong tại Việt Nam tăng 102,6% so với tháng trước.
Chủ yếu là người cao tuổi, người có bệnh lý nền, chưa tiêm đủ vaccine.
Trước thực trạng này, Bộ Y tế đã có những chỉ đạo như thế nào?
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia cho biết.
Nhiều F tử vong không phải do COVID-19 mà do bệnh nền.
Như Thành phố Hồ Chí Minh, hơn 93% F tử vong là có bệnh nền, thậm chí phần lớn có hai bệnh nền trở lên, trên 70 tuổi.
Nguyên nhân khác khiến tăng số tử vong, theo Bộ Y tế, là do phân loại tình trạng bệnh lý của F từ y tế cơ sở chưa tốt.
Dẫn đến có người thuộc nhóm nguy cơ lại điều trị tại nhà thay vì vào bệnh viện.
Ngoài ra, một số địa phương quản lý F tại nhà chưa chặt, không phát hiện sớm dấu hiệu chuyển nặng hoặc không can thiệp kịp thời.
Người bệnh dùng thuốc chưa đúng.
Một số tỉnh chưa triển khai điều trị F tại nhà mà đưa tất cả vào bệnh viện gây quá tải hệ thống y tế.
Tại tầng điều trị 2, 3, việc điều phối chuyển viện, chuyển tầng cho bệnh nhân chưa hợp lý, năng lực điều trị còn kém.
Ông Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Nhận định số ca diễn biến nặng tử vong tăng là hệ quả tất yếu khi số ca nhiễm tăng cao, y tế quá tải.
Nhờ tỷ lệ tiêm vaccine cao, đa số bệnh nhân diễn biến nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Tuy nhiên, chính quyền và người dân không nên lấy lý do tiêm vaccine đủ để chủ quan.
Vẫn có trường hợp diễn biến nặng, tử vong dù đã tiêm đủ vaccine, ông nói.
Khoảng 85% ca tử vong tại tp hcm, An Giang trong nhóm chưa tiêm vaccine hoặc chưa tiêm đủ hai mũi.
Trong bối cảnh thích ứng hiện nay, các chuyên gia cho rằng số ca nhiễm tăng là trong dự đoán.
Điều quan trọng là kiểm soát tỷ lệ ca nặng và tỷ lệ tử vong.
Thủ tướng cũng đặt ra yêu cầu giảm số ca tử vong tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia.
Một trong những giải pháp được Thủ tướng gợi ý là để giảm ca chuyển nặng.
Người dân cần được tiếp cận y tế sớm từ cơ sở.
Ông dẫn chứng, người dân mắc COVID-19 phản ánh là không liên hệ được với cơ quan chức năng trên địa bàn.
Không được hỗ trợ kịp thời.
Vì vậy, các địa phương phải đáp ứng ngay nhu cầu y tế của người dân, Thủ tướng nói.
Chiến lược giảm tử vong được Bộ Y tế đề cập trong công văn gửi các địa phương.
Các biện pháp đưa ra là địa phương triển khai tốt việc quản lý chăm sóc f tại nhà.
Thực hiện chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ như khẩn trương tiêm vaccine cho người chưa tiêm đủ hai mũi.
Nhất là người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Các địa phương tăng cường đội y tế lưu động, huy động tổ dân phố, tình nguyện viên.
Mục tiêu là khoảng 10.000 người dân có một trạm y tế lưu động.
Đặc biệt quan trọng là thuốc điều trị COVID-19, Bộ Y tế cho rằng đã chuẩn bị đủ nhu cầu.
Bộ Y tế đang trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ xin cơ chế cấp phép với các thuốc điều trị COVID-19.
Trường hợp được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua.
Thì năng lực sản xuất trong nước sẽ cơ bản đáp ứng nhu cầu thuốc kháng virus cho nhu cầu điều trị, theo Bộ Y tế.